Vấn đề mà đại biểu Quốc hội đặt ra. Và trước khi kết thúc phiên chất vấn, Thủ tướng Phạm Minh Chính báo cáo, giải trình thêm.
Cũng như trực tiếp trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Phiên chất vấn dù chức năng chính là thúc đẩy chế độ trách nhiệm với những quan chức do Quốc hội bầu ra.
Thì còn là cơ hội để những người hành pháp chia sẻ một cách trực tiếp, không chỉ với người bầu ra mình.
mà cả cử tri qua màn hình nhỏ về những khó khăn, thách thức của thực tiễn sôi động ngoài phòng họp.
Liên quan đến phòng chống dịch tại Đắk Lắk, sau khi phong tỏa, xét nghiệm sàng lọc bóc tách F0 ra khỏi toàn dân.
Đắk Lắc vẫn ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng.
Thứ trưởng Bộ Y tế đề xuất mở rộng cách ly F1 tại nhà và sớm triển khai điều trị F0 tại nhà.
Vừa qua, đoàn kiểm tra của Bộ Y tế do Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Đắk Lắk về công tác thu dung, điều trị trong phòng chống dịch COVID-19.
Ông Nay Phi La, Giám đốc Sở Y tế cho biết, dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh đang diễn biến hết sức phức tạp.
Thời gian qua liên tục xuất hiện các chùm ca bệnh trong cộng đồng không rõ nguồn lây.
Tỉnh đã thiết lập 6 cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 với quy mô trên 3.000 giường bệnh theo mô hình tháp 3 tầng.
Trước tình hình diễn biến phức tạp, tỉnh dự kiến sẽ tăng số giường điều trị lên trên 5.500 giường bệnh trên tất cả các tuyến.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, Đắk Lắk đã triển khai cách ly F1 tại nhà nhưng chưa rộng rãi.
Do đó, Thứ trưởng đề xuất ưu tiên thực hiện cách ly F1 tại nhà trong trường hợp người dân đủ điều kiện theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Khi độ bao phủ vaccine đạt 100% mũi một vào cuối tháng 11, tỉnh cũng nên triển khai sớm điều trị f tại nhà ở mức độ rộng hơn.
Theo hai cấp độ ở thành phố và thôn xã.
Để sớm đẩy lùi COVID-19, tỉnh Đắk Lắk kiến nghị các bộ ngành hỗ trợ tỉnh thuốc, trang thiết bị, vật tư y tế phục vụ công tác điều trị bệnh nhân COVID-19.
Và hỗ trợ điều động bác sĩ và điều dưỡng chuyên ngành hồi sức cấp cứu từ các tỉnh để giúp Đắk Lắc trong công tác điều trị.
Hỗ trợ thêm 1,8 triệu liều vaccine phòng covid mười chín để tỉnh sớm bao phủ vaccine toàn dân, trong đó có trẻ em từ mười.
Thưa quý vị, sau giai đoạn dịch COVID-19 có chiều hướng giảm dần vào giữa tháng 10.
Số ca F0 trên toàn quốc bắt đầu tăng trở lại. Tốc độ tiêm vaccine trong giai đoạn này cũng tăng vượt bậc.
Tuy nhiên, độ phủ vaccine còn khá là chênh lệch, khá lớn giữa các địa phương.
Sau giai đoạn dịch covid mười chín có chiều hướng giảm dần vào giữa tháng 10, đến nay số ca f trên toàn quốc bắt đầu tăng trở lại.
Tốc độ tiêm vaccine trong giai đoạn này cũng tăng vượt bậc. Tuy nhiên, độ phủ vaccine vẫn còn chênh lệch khá lớn giữa các địa phương.
Trong vòng 5 ngày qua, Hà Nội ghi nhận 779 ca nhiễm SARS-CoV-2, trong đó số ca F tại cộng đồng qua sàng lọc ho sốt và các ổ dịch mới chiếm tỷ lệ không nhỏ.
Trên bản đồ thông tin dịch tễ, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội đã cập nhật cấp độ dịch tại các quận huyện trên địa bàn.
Vùng đỏ, nguy cơ rất cao ở Hà Nội, được xác định là địa phương có hơn 20 ca dương tính lây nhiễm cho cộng đồng.
Được công bố trong vòng 14 ngày qua so với hiện tại, bao gồm huyện Gia Lâm, Mê Linh, Quốc Oai, Hà Đông, Ba Đình.
Vùng đỏ đậm đặc nhất được ký hiệu trên bản đồ thuộc quận Hoàng Mai.
Tại tp hcm, dịch bệnh chưa kịp lắng xuống thì số ca f đã có xu hướng tăng.
Toàn thành phố hiện còn duy nhất vùng cam thuộc địa bàn huyện Cần Giờ do sự gia tăng ca bệnh từ lượng công nhân tại khu nhà trọ.
Tp hcm cũng chuẩn bị sẵn các kịch bản, kể cả cho tình huống xấu nhất.
Trong tình huống ca nhiễm tăng vượt ngưỡng điều trị, thành phố có thể cân nhắc quay trở lại các biện pháp giãn cách như trước đây.
Bà Rịa Vũng Tàu ghi nhận thêm 117 ca mắc mới.
Ngành y tế đã kích hoạt 4 bệnh viện giã chiến, 4 bệnh viện để sẵn sàng điều trị bệnh nhân.
Trong khi đó, số ca nhiễm ở Tây Ninh tiếp tục tăng mạnh, 517 ca bệnh trong ngày 12 tháng 11.
Đứng thứ 6 trên 56 địa phương có dịch. Hầu hết F được phát hiện nhờ xét nghiệm sàng lọc.
Trước tình hình này, Tây Ninh là một trong số ít địa phương chọn giải pháp thành lập trạm y tế lưu động, điều trị F không triệu chứng tại nhà.
Số lượng ca covid mười chín được ghi nhận nhiều nhất ở An Giang, Tiền Giang, Kiên Giang và Đồng Tháp.
An Giang đã được nâng lên cấp độ 3 là nguy cơ cao trên toàn tỉnh, tương ứng với màu cam.
Trong đó ba huyện, thành phố có cấp độ 4 là nguy cơ rất cao tương ứng với màu đỏ, gồm thành phố Châu Đốc, Tịnh Biên, Tri Tôn và 24 xã khác.
Thưa quý vị.
Sau khi ghi nhận hai cán bộ nghi mắc COVID-19, chính quyền tạm phong tỏa trụ sở UBND phường Yên Nghĩa, lấy mẫu xét nghiệm và khoanh vùng dịch.
Vừa qua, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội cho biết, trên địa bàn phường ghi nhận 8 ca nghi mắc COVID-19.
Trong đó có hai cán bộ làm việc tại trụ sở phường.
Trong 8 ca nghi mắc covid mười chín có 6 ca ở tổ dân phố số 3, một ca ở tổ dân phố số 1 và một ca sống tại phường La Khê.
Nhưng là cán bộ làm việc tại phường Yên Nghĩa.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Yên Nghĩa, sau khi ghi nhận những ca nghi mắc covid mười chín.
Ủy ban nhân dân phường tạm thời phong tỏa trụ sở Ủy ban nhân dân phường Yên Nghĩa.
Ngõ 1137 tổ dân phố số 3, ngách 26, ngõ 1144 tổ dân phố số 1 từ 20 h ngày 12 tháng 11 để truy vết, lấy mẫu xét nghiệm và khoanh vùng dịch.
Trong thời gian chờ đợi kết quả khẳng định từ CDC Hà Nội.
Ủy ban nhân dân phường Yên Nghĩa yêu cầu lực lượng chức năng tuyên truyền đến người dân trong khu vực tạm phong tỏa thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Trong trường hợp khẩn cấp, người dân cần đi ra ngoài phải được sự đồng ý của Thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Yên Nghĩa.
Ca COVID-19 mắc mới của thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng tăng dần, trong đó các địa phương có số ca tăng cao nhất là huyện Bình Chánh, Hóc Môn, quận Bình Tân, thành phố Thủ Đức và quận 12.
Theo ông Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết, việc số ca nhiễm tăng là kết quả tất yếu khi mở cửa và gỡ bỏ giãn cách.
Sở đang theo dõi sát, phân tích số ca nhập viện, bệnh nặng, tử vong để đánh giá bất thường, kịp thời tham mưu thành phố có hướng giải quyết nếu chẳng may dịch bùng phát trở lại.
Về việc người dân phản ánh tình trạng bệnh viện không nhận bệnh COVID-19, ông Châu khẳng định tất cả bệnh viện phải tiếp nhận bệnh nhân và sàng lọc xem người bệnh có mắc COVID-19 hay không.
Sở Y tế cũng đã hướng dẫn về quy trình sàng lọc đối với người khám ngoại trú. Thậm chí, bệnh viện chuyên khoa còn phải thành lập các khoa chuyên điều trị COVID-19.
Còn các bệnh viện như tai mũi họng, răng hàm mặt cũng vẫn phải tiếp nhận bệnh nhân.
Nếu phát hiện bệnh nhân dương tính với SARS cov hai, bệnh viện có thể sơ cấp cứu ban đầu, sau đó chuyển đến bệnh viện chuyên về covid mười chín.
Lãnh đạo Sở Y tế đề nghị người dân trực tiếp phản ánh đến đường dây nóng của bệnh viện.
Nếu không liên hệ được, người dân có thể gọi đến đường dây nóng của Sở Y tế tp hcm, số điện thoại 096 777.
Hoạt động 24 trên 24 giờ. Từ ngày 22 tháng 10 đến nay, tại bệnh viện Ung Biếu đã xuất hiện 31 F.
Trong đó có 26 bệnh nhân và 5 người nhà, ngành y tế Nghệ An lên phương án khẩn trương dập dịch.
Liên quan đến các ca mắc ở Bệnh viện Ung bướu Nghệ An, theo báo cáo từ ngày 22 tháng 10 đến nay.
Tại Trung tâm Xạ trị và Y học hạt nhân Bệnh viện Ung Bướu đã xuất hiện 31 F, trong đó có 26 bệnh nhân và 5 người nhà bệnh nhân.
Sau khi xuất hiện các ca bệnh, bệnh viện đã cách ly trung tâm xạ trị và y học hạt nhân triển khai các biện pháp dập dịch.
Khẩn trương tiến hành điều tra, truy vết, cách ly và lấy mẫu xét.
Nghiệm các trường hợp F1 F2 liên quan.
Tiến hành phun tiêu trùng, khử độc tại các khoa và các khu vực liên quan.
Để dập dịch, ông Dương Đình Chỉnh, Giám đốc Sở Y tế Nghệ An nhấn mạnh.
Phải khẩn trương giải phóng triệt đề, di chuyển toàn bộ nhân viên y tế, bệnh nhân, người nhà bệnh nhân.
Và cơ sở vật chất của cơ sở 2, bệnh nhân ung bướu về khách sạn Ami, Cửa Lò để cách ly tập trung trong 14 ngày theo quy định.
Trong đó cần phân ra các nhóm nguy cơ cao, nguy cơ để tổ chức phân buồng, cách ly phù hợp.
Bệnh nhân chuyển từ trạng thái điều trị nội trú sang điều trị ngoại trú.
Đối với nhân viên y tế, cần bố trí phù hợp để vừa đảm bảo cách ly theo quy định, vừa điều trị cho bệnh nhân.
Ngoài ra tiến hành tiêu trùng khử độc, làm sạch toàn bộ khu xạ trị và y học hạt nhân trong 3 ngày.
Sau đó xem xét tình hình để tiếp nhận bệnh nhân mới vào điều trị.
Đồng thời, bệnh viện phải lên khung, bố trí cán bộ, nhân viên y tế mới và thực hiện nhiệm vụ điều trị cho bệnh nhân.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, kể từ sáng ngày 13 tháng 11, toàn bộ học sinh các trường thuộc thành phố Huế.
Tạm dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến và qua truyền hình do dịch bệnh trên địa bàn diễn biến phức tạp.
Trước đó trong ngày 12 tháng 11, toàn tỉnh Thừa Thiên Huế ghi nhận thêm 43 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 11 ca tại cộng đồng.
Với diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát đi thông báo điều chỉnh một số hoạt động để siết chặt công tác phòng dịch.
Cụ thể từ ngày 13 tháng 11, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, giải khát, phục vụ không quá 50% công suất.
và không quá 20 khách hàng trong cùng một thời điểm.
Tiệc cưới, tiệc hỏi, liên hoan, tiệc mừng, không quá 30 người.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh yêu cầu các trường học tại tp Huế không tập trung học sinh đến trường.
Thực hiện dạy học qua truyền hình, dạy học trực tuyến.
Những địa bàn khác duy trì dạy học trực tiếp.
Riêng những khu vực có yếu tố dịch tễ nguy cơ cao hoặc các trường học có ca f.
Thì xem xét tổ chức kết hợp dạy học qua truyền hình, dạy học trực tuyến.
Thưa quý vị, từ 0 giờ ngày 13 tháng 11, Thừa Thiên Huế yêu cầu người dân toàn tỉnh hạn chế ra khỏi nhà khi không cần thiết.
Thực hiện 5K, chủ động tiêm vaccine và quét mã QR.
Trong tuần qua, hai địa bàn xuất hiện các ổ dịch mới, ca nhiễm cho cộng đồng tăng.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, nhà hàng, quán ăn, quán cà phê phải giãn cách tối thiểu giữa các bàn là 2 mét.
Quét mã qr cho tất cả khách hàng đến giao dịch ăn uống, phục vụ không quá 50% công suất và không quá 20 khách hàng trong cùng một thời điểm.
Tiệc cưới, hỏi, liên hoan, tiệc mừng được tổ chức song giãn cách tối thiểu giữa các bàn là 2 mét.
Quét mã qr, tối đa không quá 50 công suất phục vụ và không quá 30 người.
Các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự được hoạt động nhưng không quá 20 người.
và không quá hai mươi người

Thừa Thiên Huế cho phép hoạt động tham quan di tích lịch sử, văn hóa, song chỉ đón tiếp.
Phục vụ các đoàn không quá 20 người đối với hoạt động ngoài trời và không quá 10 người một đoàn.
Trong cùng một thời điểm đối với hoạt động trong nhà.
Các hội họp, sự kiện tập trung đông người không cần thiết tiếp tục tạm dừng để phòng dịch.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường, massage, sông hơi.
Cơ sở thẩm mỹ, spa, game online, dạp chiếu phim, pub beer tiếp tục dừng hoạt động.
Sau hơn nửa tháng phát sinh đợt dịch mới, tỉnh Bắc Giang ghi nhận chùm lây với hơn 500 bệnh nhân.
Dương tính với SARS-CoV-2.
Theo thông tin của Sở Y tế Bắc Giang, trên địa bàn vừa phát sinh thêm 42 trường hợp F.
Cụ thể, chùm ca bệnh liên quan đến khu công nghiệp khởi phát ngày mười tháng 11, 16 trường hợp.
trong đó mười hai trường hợp đã được cách ly tập trung
Trước đó, 4 trường hợp phát hiện qua khám sàng lọc định kỳ.
Chùm ca bệnh liên quan đến khu công nghiệp khởi phát ngày 28 tháng 10. Ba trường hợp đã được cách ly tập trung trước đó.
Chùm ca bệnh liên quan tại huyện Yên Thế, 16 trường hợp đã được cách ly trước đó.
Chùm ca bệnh liên quan tại huyện Lạng Giang, một trường hợp đã được cách ly tập trung trước đó.
Chùm ca bệnh liên quan tại huyện Tân Yên, ba trường hợp đã được cách ly tập trung trước đó.
Chùm ca bệnh liên quan đến chợ Ninh Hiệp, một trường hợp đã được cách ly tập trung trước đó.
Người đi từ vùng có dịch về, hai trường hợp đã được cách ly trước đó tại huyện Việt Yên.
Liên quan đến chùm lây ở Yên Thế, với số ca dương tính vẫn tăng mạnh, 207 F và 1.060 F1 tại 15 xã thị trấn với 50 thôn bản tổ dân phố.
Toàn huyện đã kích hoạt 30 khu cách ly tập trung, bảo đảm cho hơn 1 người.
Trước sự việc trên, Chủ tịch Ubnd huyện Yên Thế nghiêm túc phê bình Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 xã Tân Sỏi.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã vì thiếu sâu sát trong chỉ đạo, quản lý và triển khai các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn.
Yêu cầu rút kinh nghiệm, kiểm điểm làm rõ trách nhiệm các tập thể, cá nhân liên quan.
Kính thưa quý vị, thông tin trên cũng đã kết thúc bản tin tối ngày hôm nay.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến vô cùng phức tạp với những diễn biến khó lường khi số ca lây nhiễm trong cộng đồng ngày càng tăng cao.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng, thì mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện đúng, đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế và đừng quên cập nhật những tin tức về dịch bệnh trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.